Trong những ngày cận Tết, nhu cầu về quê ăn Tết của người dân trên khắp mọi miền đất nước đang tăng đột biến từng ngày.
Lợi dụng điều này, nhiều nhà xe đã tranh giành khách mọi lúc mọi nơi, gây bất an cho hành khách, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Đây là hành trình của một chuyến xe khách tuyến từ thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa ra thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên và ngược lại.
Trên chặng đường dài khoảng 120 km này, lái xe đã dừng đỗ không biết bao nhiêu lần để đón trả khách dọc đường.
Và để bù lại thời gian đã dừng đỗ quá nhiều, lái xe phải nhấn ga tăng tốc đột ngột trước khi chuyển bánh.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông, xe dù bến cóc trên quốc lộ 1 qua các tỉnh miền Trung vẫn hoạt động là do nhu cầu đi lại của hành khách trước Tết quá lớn.
Nhất là từ các tỉnh phía Nam ra Bắc và ngược lại sau Tết.
Mà nhiều người chưa có thói quen mua vé tại các bến xe hoặc đại lý được pháp luật cho phép.
Tại tỉnh Phú Yên, địa bàn có gần 100 km đường quốc lộ 1 đi qua.
Càng cận ngày Tết, lưu lượng người và phương tiện lưu thông tăng đột biến.
Lực lượng cảnh sát giao thông phải huy động tối đa lực lượng tuần tra.
Nhưng rất khó phát hiện xử lý hết nạn xe dù bến cóc hay nhồi nhét khách trên xe.
Chúng tôi huy động cái phương tiện và lực lượng để mà tổ chức tăng cường cái tuần tra kiểm soát.
Tăng ca lượt trên các cái tuyến giao thông để mà kiểm tra xử lý nghiêm.
Đặc biệt là chúng tôi sử dụng các phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Để mà giám sát, nhất là giám sát về tốc độ các phương tiện xe ô tô khách, xử lý nghiêm.
Các cái trường hợp vi phạm về pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Theo quy định, xe vận tải hành khách phải có thiết bị giám sát hành trình.
Được kết nối với máy chủ của doanh nghiệp và Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Việc kiểm tra, chấn chỉnh hoạt động vận tải.
Và thiết bị giám sát hành trình không thường xuyên đã gây ra nhiều hệ lụy.
Và câu chuyện hành khách phải chật vật, khổ sở, thậm chí chấp nhận đối mặt với hiểm nguy.
Khi về quê ăn Tết hàng năm vẫn cứ liên tục diễn ra vì không còn cách lựa chọn nào khác.